Sau mấy chục năm được coi là nước xuất khẩu gạo lớn nhất nhì thế giới mà không có thương hiệu nhận diện.
Đến ngày hôm nay 18 tháng 12 năm 2018, tại vựa lúa đồng bằng sông Cửu Long, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chính thức công bố logo thương hiệu quốc gia gạo Việt Nam.
Thương hiệu. Trước những yêu cầu đặt ra, cùng với quyết tâm giữ vững vị thế của một cường quốc xuất khẩu gạo.
Tháng 5 năm 2015, đề án phát triển thương hiệu gạo Việt Nam đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đến cuối năm 2018 này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã lựa chọn được biểu trưng chính thức.
Cho thương hiệu quốc gia gạo Việt Nam và đã được Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới cấp mã số đăng ký quốc tế.
Điều đáng mừng là chính phủ Việt Nam đã nhận thức được tầm quan trọng của thương hiệu sản phẩm, thương hiệu quốc gia và họ bắt đầu hành động.
Sự thay đổi đang diễn ra là chuyển đổi từ sản xuất theo số lượng sang đi sâu vào chất lượng sản phẩm.
Tất nhiên, thương hiệu không chỉ là logo biểu trưng bằng hình ảnh mà phải được khẳng định bằng chất lượng.
Nói cách khác, không phải sản lượng gạo nào cũng được gắn thương hiệu quốc gia gạo Việt Nam.
Châu Âu bây giờ khắt khe trong quá trình chất lượng hàng hóa.
Họ yêu cầu về chỉ tiêu dư lượng thuốc trừ sâu, cho nên giờ gạo Việt Nam cần kiểm soát chặt chẽ từ ngoài đồng ruộng cho tới kho và kiểm tra mẫu trước khi xuất đi nước ngoài.
Chúng tôi cũng luôn luôn nhận thức được là thương hiệu của bất cứ sản phẩm nào mà khi được gắn cái thương hiệu của quốc gia, đặc biệt trong cái sản phẩm gạo Việt Nam.
Thì đầu tiên đó là phải đảm bảo chất lượng. Và điều quan trọng hơn, bất cứ một thương hiệu nào thì cũng cần đi sâu vào trong lòng của người tiêu dùng.
Vẫn còn sớm để đánh giá được sự thay đổi của ngành hàng chủ lực này sau khi có được thương hiệu nhận diện.
Song đây chắc chắn là hành động thiết thực của chính phủ trong việc hỗ trợ người dân, doanh nghiệp, sản xuất và thương mại lúa gạo.